Sáng ngày 3 tháng 11 tại huyện biên giới Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum, Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam cùng tỉnh đoàn Kon Tum tổ chức hành trình Tôi yêu Tổ quốc tôi.
Đây là sự kiện đặc biệt chào mừng Đại hội đại biểu toàn quốc Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam lần thứ 8, nhiệm kỳ 2019.
Tham dự hành trình có 100 hội viên thanh niên tiêu biểu của các tỉnh Tây Nguyên cùng 600 hội viên thanh niên tiêu biểu của tỉnh Kon Tum.
Các hội viên thanh niên đã dâng hoa, dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ huyện Ngọc Hồi.
Thăm cột mốc ba nước Việt Nam, Lào và Campuchia, cửa khẩu quốc tế Bờ Y, tham gia chương trình văn hóa cộng đồng tại thôn Đắc Mế, xã Bờ Y.
Đây cũng là điểm dừng chân thứ 5 của hành trình Tôi yêu Tổ quốc tôi do Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam phát động. Tất cả các đồng chí và các bạn trong thời gian tới.